Trong ngày 13 tháng 1, xét núi lửa làm bắn dung nham và các cột tro bụi lớn tại khu vực núi lửa Ta An.
Buộc nhà chức trách Philippines cảnh báo nguy cơ một vụ nổ phun trào có thể xảy ra trong vài giờ đến vài ngày tới.
Hiện mức báo động đã được lên cấp 4, cao thứ hai trong thang cảnh báo gồm 5 bậc.
Nhà chức trách Philippines cho hay, ngoài tro bụi, một số vật thể có đường kính 6,4 cm lớn hơn quả bóng gôn.
Đã rơi xuống hồ nước.
Số liệu địa chất của chính phủ đã ghi nhận dung nham đang di chuyển lên gần miệng núi lửa Taya.
Núi lửa Tây A hoạt động đang ảnh hưởng nghiêm trọng mọi hoạt động thường nhật của các khu vực lân cận.
Cũng như thủ đô Manila chỉ cách đó hơn 60 km.
Khoảng 16.000 người sống tại những khu vực gần núi lửa phải sơ tán do chính phủ cảnh báo nguy cơ xảy ra vụ nổ phun trào.
Các trường học trong khu vực cũng phải đóng cửa.
Một số trụ sở cơ quan chính phủ ở Manila đã tạm ngừng hoạt động.
Hàng trăm chuyến bay đã bị đình chỉ kể từ ngày 12 tháng 1 do nguy cơ không đảm bảo an toàn.